Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Lộ Tập Đoàn, phường 5.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 8 thanh niên nam nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, kết quả có 6 trường hợp dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã xử lý vi phạm hành chính 6 trường hợp về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý chủ cơ sở kinh doanh về hành vi hoạt động kinh doanh.
Để xảy ra tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực quản lý.
Liên quan đến vụ nam thanh niên hành hung cô gái trong tiệm spa.
Sáng nay, Công an phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã triệu tập nghi phạm lên.
Để lấy lời khai và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ghi lại hình ảnh nam thanh niên hành hung.
Đánh dã man một cô gái trong tiệm spa khiến nhiều người bức xúc.
Tiếp nhận thông tin, công an phường Bình Thuận, quận Hải Châu đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Triệu tập nam thanh niên 27 tuổi trú tại đường Đoàn Khuê, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Là người trong clip. Vụ việc đang được công an phường Bình Thuận điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam Dương Văn Nhật Nam.
trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nam khai nhận trong thời gian chung sống, nghi ngờ vợ là Lê Thị Ngọc không trung thủy.
Nên cả hai đã xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 12 giờ ngày 26 tháng 6, cự cãi trong bữa ăn, Nam đã bóp cổ Ngọc.
Ngọc vùng vẫy bỏ chạy thì bị Nam đuổi theo, dùng sợi dây thừng xiết cổ đến chết, sau đó Nam đến công an xã tự thú.
Tòa án Nhân dân huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa đưa ra xét xử công khai vụ án hình sự đối với nhóm đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra hồi tháng 8 năm 2021.
Theo cáo trạng, do không đồng tình với việc xã Tú Mịch thôn Bản Phải chuyển từ vùng 3 sang vùng 1.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ và quyết định của Ủy ban dân tộc, người dân thôn Bản Phải đã nhiều lần tập trung đông người.
Kiến nghị với chính quyền địa phương đưa thôn trở lại danh sách thôn vùng 3 như trước đây để đảm bảo quyền lợi.
Sáng ngày 25 tháng 8 năm 2021, các đối tượng Chu Thị Huyền, Hoàng Thị Hồng Thắm, Hoàng Thị Hương, Trần Thị Biên.
Lành Thị Xìn và Lộc Thị Hoa cùng với người dân thôn Bản Phải đến trụ sở UBND huyện Lộc Bình để kiến nghị.
Chiều cùng ngày, các đối tượng cùng với 120 người dân thôn Bản Phải đến tập trung trước cổng trụ sở công an huyện Lộc Bình để gây rối.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Chu Thị Huyền 9 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Tổng hợp với hình phạt 1 năm tù về tội chống người thi hành công vụ trước đó.
Buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 1 năm 9 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 6 đến 8 tháng tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thanh Hải.
Và Nguyễn Thị Cẩm Yên cùng chú tại huyện Thoại Sơn về hành vi vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Nguyễn Thị Cẩm Yên, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Từ năm 2007 đến năm 2016, Yên đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Ngọc Thanh Hải, nguyên giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân Phú Hòa.
Chỉ đạo các cán bộ tín dụng lập nhiều hợp đồng tín dụng vay vốn từ các tài sản thế chấp của khách hàng.
Tuy nhiên, các hợp đồng này đều thực hiện không đúng quy trình nghiệp vụ tín dụng, nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, tài sản thế chấp, không đăng ký giao dịch đảm bảo.
Mặt khác, với tư cách là giám đốc, Nguyễn Ngọc Thanh Hải còn cho Yên ký giả mạo chữ ký, chữ viết của người vay trong hợp đồng tín dụng.
Người nhận tiền trên giấy lĩnh tiền để Yên lấy tiền sử dụng vào mục đích cá nhân, gây thiệt hại cho Quỹ tín dụng nhân dân Phú Hòa số tiền hơn 2,25 tỷ đồng.
Tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, lợi dụng là khu vực giáp danh với huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng trộm cắp đã liên tục hoành hành.
Điều đáng nói là các đối tượng trộm cắp không chỉ nhắm đến công nhân trong các khu trọ.
Mà còn cấu kết với bảo vệ của một số công ty lấy trộm tài sản mang đi bán.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an huyện Nhân Trạch đã quyết liệt vào cuộc.
Truy bắt nhiều đối tượng và thu hồi tài sản cho bị hại.
Đây là băng nhóm trộm cắp tài sản chuyên nghiệp của các công nhân và các hộ dân quanh các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nhân Trạch.
Vừa bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ cách đây ít ngày.
Phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, thì lợi dụng người dân đi vắng phá khóa để đột nhập các cái phòng trọ và nhà ở người dân.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan phát truy bắt thì các đối tượng đã dùng các hung khí và bình hơi cay để chống trả lực lượng truy bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này đã khai nhận cùng đồng bọn thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản để lấy tiền mua ma túy.
Còn đây là hai đối tượng đã câu kết với một số đối tượng khác là nhân viên trông coi kho, bảo vệ của một công ty.
Trong khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Ba thực hiện gần chục vụ lấy trộm tài sản của công ty mang ra ngoài bán kiếm tiền tiêu xài.
Các đối tượng chỉ khai nhận là chỉ có thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản, đó là sợi ni lông của công ty Hyosung.
Với tổng giá trị tài sản là khoảng 100 triệu.
Qua xác minh truy xét làm rõ thì cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt giữ thêm một đối tượng là làm nghề tài xế.
Cấu kết cùng với Tài và Chiến để thực hiện tiếp tục hành vi trộm cắp tài sản.
Nâng tổng số tài sản khai nhận tại cơ quan điều tra là lên tới.
từ đầu năm đến nay trên địa bàn huyện nhân trạch đã xảy ra hai mươi bảy vụ trộm cắp tài sản
Lúc đó thì bên bảo vệ với bên Tài thì về nói là rồi đồng ý.
để phát hiện ngăn chặn trị tài sản công an đã bắt giữ ba mươi năm đối tượng
Đến nay, trên địa bàn huyện Nhân Trạch đã xảy ra 27 vụ trộm cắp tài sản, công an đã bắt giữ 35 đối tượng. Để phát hiện ngăn.
Kịp thời các đối tượng trộm cắp tài sản, công an huyện Nhân Trạch đang áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh triệt xóa, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới người dân và các doanh nghiệp.
Nâng cao nhận thức trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Sử dụng Facebook cá nhân đăng tải bình luận với nội dung xuyên tạc, xúc phạm uy tín danh dự của cơ quan nhà nước.
Về vụ điều tra phó hiệu trưởng có hành vi dâm ô nữ sinh.
Hồ Kim Phượng vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh xử phạt hành chính 5 triệu rưỡi.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Dương Minh Châu phát hiện tài khoản Facebook Phượng Hồ Kim.
Đăng tải bình luận với nội dung lời lẽ kích động, xuyên tạc, xúc phạm đến uy tín danh dự của cơ quan nhà nước.
Liên quan đến vụ điều tra phó hiệu trưởng có hành vi dâm ô nữ sinh.
Công an huyện Dương Minh Châu đã mời làm việc với chủ tài khoản Facebook này là Hồ Kim Phượng, 65 tuổi.
Trú tại huyện Dương Minh Châu. Đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời xóa bình luận đăng tải và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 3 tháng 7, cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đang điều tra và làm rõ vụ hỗn chiến khiến một người tử vong ở thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 2 tháng 7, do mâu thuẫn hai nhóm thanh niên trú ở thị trấn Lăng Cô.
Mang theo mã tấu, tuyếp sắt và súng hoa cải.
Hỗn chiến tại khu vực cầu Lăng Cô.
Sự việc khiến anh Phan Văn Khánh, 30 tuổi, bị súng tự chế bắn trúng ngực tử vong.
Bốn thanh niên khác bị thương nặng được đưa vào bệnh viện ở Đà Nẵng cấp cứu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đang điều tra và xử lý hai đối tượng có hành vi tàng trữ số lượng lớn chất ma túy trên địa bàn.
Theo đó, Trương Minh Hải sinh năm 1997, trú tại thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Thị Phương sinh năm 1997, trú tại tỉnh Cà Mau.
Bị phát hiện bắt quả tang khi đang điều khiển xe mô tô.
Mang biển kiểm soát 94 K 2 12390 trên địa bàn khóm 6 phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đôi nam nữ trên đang tàng trữ trái phép 9 bịch ni lông.
Chứa các tinh thể màu trắng nghi là ma túy, 11 viên nén nghi là thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác minh và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Gây ra vụ trọng án cách đây 30 năm hiện đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng là Đinh Văn Tuấn, sinh năm 1973, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Bị bắt giữ khi đang sinh sống và làm việc tại huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Đinh Văn Tuấn là đối tượng truy nã về tội giết người.
Theo đó, vào ngày 29 tháng 3 năm 1992, tại phường Cẩm Sơn, thị xã Cẩm Phả.
Khi nhóm của Đinh Văn Tuấn, Đoàn Văn Thọ và Nguyễn Tiến Thanh đang ăn sáng uống rượu.
Thì phát hiện thấy anh Bùi Văn Điển là bảo vệ mỏ than Cao Sơn đang đạp xe trên đường.
Do trước đó Tuấn bị anh Điển đánh khi phát hiện mình trộm cắp than.
Tuấn đã rủ nhóm bạn ra chặn xe đánh trả thù anh Điển.
Tuấn và Thọ sử dụng côn gỗ hành hung anh Điển.
Khi có người đến căn ngăn, nhóm đối tượng bỏ khỏi hiện trường.
Anh Điển sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Tuấn sau khi gây án đã bỏ trốn sang Trung Quốc rồi quay về Việt Nam lẩn trốn tại các tỉnh phía Nam.
Để tránh bị phát hiện tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tuấn đổi tên thành Dũng.
Khai báo sai tên bố mẹ đẻ và địa chỉ theo hộ khẩu để làm chứng minh nhân dân mới.
Sau đó Tuấn kết hôn và chuyển lên sinh sống tại tỉnh Đắk Nông.
Một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu lớn với số lượng trên 25 bao.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp.
Cùng đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Đối tượng vận chuyển số hàng cấm này là Trần Dũng Tiến, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Vào thời điểm trên, Tiến điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 64H 009.
năm ngụy trang chở trái cây.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện thùng xe được chế thêm một ngăn chứa hàng.
Bên trong cất giấu tổng cộng 25.680 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm các nhãn hiệu Hero, Jet và Scott.
Bước đầu Tiến khai nhận được một người đàn ông không rõ lai lịch thuê chở số thuốc lá trên.
Được biết Tiến từng bị tuyên án 2 năm tù giam về tội vận chuyển hàng cấm.
Nhưng được tạm hoãn chấp hành.
Án do bị bệnh.
Do thời tiết hành khô cùng với việc cất chữ nhiều nguyên liệu gỗ dễ cháy.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Hoàng Phát thuộc khu công nghiệp Phú Tài.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra cháy lớn.
Ghi nhận tại hiện trường, một nhà xưởng của công ty đã sập đổ.
Nhiều vật liệu gỗ chưa kịp đem ra ngoài đã bị cháy hoàn toàn.
Một số vật dụng đồ điện máy móc cũng bị hư hại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định.
Đã cử được lực lượng hơn 10 xe cứu hỏa cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, ngọn lửa vẫn chưa được dập tắt.
Hàng trăm công nhân của công ty cũng được huy động để đem hàng hóa ra ngoài.
Vâng thưa quý vị, vào bản tin trước.
Truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng phóng sự hồ điều hòa biến thành hồ dịch vụ tổ chức câu cá trái phép.
Và tình trạng này xảy ra tại hai hồ Định Công và Đầm Sòi trên địa bàn phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sau khi phóng sự được phát sóng, chính quyền địa phương đã vào cuộc và xử lý vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi ghi nhận của phóng viên ANTV.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân tại hai hồ điều hòa là Định Công và Đầm Sòi trên địa bàn phường Định Công.
Có dấu hiệu bị biến tướng thành hồ dịch vụ câu cá có thu phí.
Trong những ngày tháng 6 vừa qua, phóng viên đã có mặt và ghi nhận thực tế tại hai hồ này.
Thưa quý vị, hiện tại thì tôi đang có mặt tại hồ Đầm Sòi thuộc phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và theo như quan sát của chúng tôi thì có hàng chục cần thủ đang có mặt tại đây.
Và việc này diễn ra từ sáng đến chiều.
Thả cá số lượng lớn, cá có đính khuyên giá trị từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đồng.
Hai anh đang sâu khuyên và kiểm tra cá.
cá size bé nhất mười cân anh em nhé to nhất mười hai cân
Nhá. To nhất.
2 cân.
To đấy, cân được. Thường đấy chú ạ. Con này cân được.
Dẫn đầu là 8595 nhá. Hả?
Ngày 27 tháng 6, trên trang Facebook Hồ Câu Đầm Sòi tiếp tục cập nhật thông tin hình ảnh thả cá.
Chúng tôi có biết việc đấy và chúng tôi đã phối hợp rất nhiều lần với phường là chúng tôi đã sang bên đấy và chúng tôi đã tổ chức rất nhiều các cái buổi ra quân tuyên truyền nhắc nhở.
Chúng tôi cũng khẳng định luôn là chúng tôi không ký hợp đồng hoặc là tổ cho bất kỳ một tổ chức cá nhân nào để người ta tổ chức thả cá hoặc kinh doanh cá trên hồ.
Phối hợp tuyên truyền, thế nhưng cá vẫn được thả xuống hồ, các cần thủ vẫn miệt mài thả câu.
Vậy sự phối hợp có đem lại hiệu quả?
Cái việc mà câu cá.
Ở đấy thì nói thật là chắc là chỉ có một số hộ dân là ra buồn rồi đi ra câu trộm.
Gần đây thì cái hiện tượng tập trung để mà câu cá đông là không có.
Bởi vì chúng tôi sau khi mà nhận được cái thông tin của truyền hình Công an Nhân dân thì chúng tôi cũng huy động tất cả các lực lượng để kiểm tra, rồi cũng như là nếu có thì phải xử lý ngay.
Với những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được sau nhiều ngày như thế này thì khó có thể nói đây chỉ là những người dân câu trộm.
Như vị chủ tịch phường trả lời với phóng viên.
Và chỉ khi có buổi làm việc chính thức với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vào ngày 30 tháng 6.
Hai hồ Định Công và Đầm Sòi mới không còn cảnh tượng câu cá như trước đây.
Không dám trả lời là xử lý được tận gốc.
Tuy nhiên, chúng tôi tiếp tục tăng cường tuyên truyền, vận động đối với người dân.
Thứ hai nữa là cũng phải có những biện pháp yêu cầu các lực lượng chức năng, công an quận.
Công an phường rồi các lực lượng tự quản, rồi đặc biệt là hồ.
Các đồng chí ở bên công ty quản lý hồ là phải có biện pháp.
Hồ đã trở lại với sự bình yên vốn có của nó.
Thế nhưng nếu không có sự giám sát chặt chẽ và buông lỏng trong quản lý thì rất có thể cảnh tượng này sẽ lại tiếp diễn.
Việc câu cá tại đây có tái diễn nữa hay không sẽ phụ thuộc vào đơn vị quản lý và chính quyền địa phương.
Mỗi người dân sẽ là đơn vị giám sát trước sự việc này.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.